Chiều ngày 15 tháng 11, nhận được tin báo về việc tàu cá mang số hiệu ND 92647 TS bị hỏng máy chính.
Nước tràn vào khoang tại khu vực Tây Nam đảo Bạch Long Vĩ.
Vùng Cảnh sát Biển 1 lập tức điều động tàu Cảnh sát biển 8003 thuộc Hải đội 101 đang làm nhiệm vụ trực tại đây, khẩn trương xuất phát làm nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn.
Đến 21 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 8003 tiếp cận được tàu cá bị nạn ở vị trí cách Tây Nam đảo Bạch Long Vĩ 45 hải lý.
Tàu đã cử tổ công tác sang tàu bị nạn tiến hành kiểm tra, chăm sóc y tế, cung cấp các nhu yếu phẩm và động viên tinh thần các thuyền viên trên tàu.
Tình hình sức khỏe của các thuyền viên đã dần ổn định.
Qua nắm bắt được biết, tàu ND 92647 TS gồm 6 thuyền viên do anh Nguyễn Văn Thạch, 27 tuổi.
Quê ở xã Hải Chính, huyện Hải Hậu, Nam Định, làm thuyền trưởng, đang đánh bắt tại khu vực trên đã bị hỏng máy chính, nước tràn vào khoang.
Cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 8003 đã hỗ trợ hút khô khoang máy, kiểm tra sự cố máy móc, đồng thời tiến hành làm dây lai kéo tàu cá bị nạn về đảo Bạch Long Vĩ.
Đến 6 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, tàu cảnh sát biển 8003 đã lai kéo tàu cá ND 92647 TS về đến khu vực đảo Bạch Long Vĩ và tiến hành bàn giao người và phương tiện cho các cơ quan.